Sáng ngày 11 tháng 1, dự án vành đai 2 trên cao của thủ đô Hà Nội, đoạn từ cầu Vĩnh Tuy đến ngã Tư Vọng đã chính thức thông xe.
Nối tiếp đoạn tuyến từ ngã tư Vọng đến ngã tư Sở, kéo dài tuyến này lên hơn 5 km.
Đây là dự án nhằm tạo thông suốt, thuận lợi cho người dân di chuyển trên tuyến từ khu vực quận Long Biên nối tiếp vào các quận nội thành.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều lo ngại tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra cục bộ ở các tuyến còn lại chưa được nâng cấp về hạ tầng.
Đây là dự án nối trực tiếp cầu Vĩnh Tuy bắc qua sông Hồng với trung tâm thành phố Hà Nội, được khởi công xây dựng từ quý 2 năm 2018.
Đây là tuyến dành riêng cho xe cơ giới di chuyển với tốc độ cao.
Ngay trong ngày đầu thông xe, tuyến này đã đón nhiều lượt phương tiện di chuyển trên tuyến.
Tuy nhiên, nhiều người dân khu vực cho biết, mặc dù việc di chuyển trên tuyến rất dễ dàng với tốc độ cao.
Nhưng khi đến điểm cuối thì vẫn xảy ra ùn ứ kéo dài từ điểm dừng đèn đỏ tại nút giao ngã tư Sở lên tới điểm xuống của vành đai 2 đã khiến nhiều phương tiện gặp khó khăn.
Từ chân cầu đi xuống ngay ngay đầu ngã tư. Vành đai 3 đã làm thí.

đi rất nhanh xuống đây
Nhá, coi như gần ngã tư quá. Ô tô ở trên cầu nhá, đi rất nhanh, 50-60.

Kia không.
Để dừng nữa thì nó dòng nước chảy nó cứ chảy đều đều, đến đoạn quay đầu người ta quay.
Nó không phải là tắc mà nó do cái đèn đỏ kia là nó dồn lại thôi. Cái đèn đỏ thì đương nhiên tất nhiên là đèn đỏ thì tất cả dừng lại hết, dồn lại thì nó thành ra nó đông, con hiểu không? Còn cứ để cho nó chảy như ngày xưa, cái dòng nước chảy như ngày xưa, nó cứ theo cái vòng xuyến nó chảy đến đoạn quay đầu nó lại quay, hiểu không? Đấy, thì là nó cứ đều đều đều thì nó không bị ùn người.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông thì việc ùn tắc ở nút giao ngã tư Sở hiện nay chỉ là nhất thời và sẽ không kéo dài.
Với phương án tổ chức giao thông như hiện tại, tuyến vành đai 2 đã có khả năng liên thông liên tục trên tuyến mà không chịu một luồng xe nào giao cắt trực diện tại ngã tư Sở.
Dòng xe có khả năng di chuyển liên tục để thoát nút.
Nếu bỏ hệ thống đèn tín hiệu tại khu vực này, đây rất có thể sẽ là phương án tổ chức giao thông sẽ được tính đến trong thời gian tới.
Một ngày, một tuần ban đầu thì có thể là mức độ ùn tắc rất là lớn do người dân chưa thể rút kinh nghiệm được.
Nhưng sau một khoảng thời gian khoảng chừng 1-2 tháng thì tôi nghĩ là sẽ có điều chỉnh từ trong cái lựa chọn hướng tuyến của người dân.
Và từ đó thì cái nút giao nó sẽ không quá ùn tắc đâu.
Xét về lâu về dài thì để giải quyết được vấn đề ùn tắc tại nút giao ngã tư Sở.
Dài hạn rất cần là có được một cái nút giao khác mức băng qua ngã tư Sở và đáp xuống khu vực đường Láng hoặc là nối tiếp thẳng đến đại lộ Võ Chí Công.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có một cái tuyến vành đai 2 tương đối hoàn chỉnh, gần như khép kín từ cầu Vĩnh Tuy nối đến cầu Nhật Tân.
Và như thế sẽ đóng góp rất lớn cho việc giải quyết ùn tắc giao thông cho thành phố Hà Nội.
Khi lưu thông tuyến vành đai 2 trên cao, các phương án tổ chức giao thông ở các nút lên xuống đã được ưu tiên điều chỉnh.
Để giải phóng năng lực của các luồng.
Tuy nhiên, về lâu dài các chuyên gia cho rằng sẽ có sự gia tăng đáng kể về lưu lượng phương tiện ở những đoạn tuyến chưa được nâng cấp.
Cụ thể ở đây là tuyến đường Láng.